Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, nghi phạm là Phạm Minh Út tạm trú tại phường 11 thành phố Vũng Tàu đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi giết người. Vào trưa qua, nạn nhân là chủ một quán cà phê ở phường 10 thành phố Vũng Tàu được phát hiện tử vong trong nhà. Khẩn trương điều tra, 2 giờ chiều, lực lượng công an bắt được nghi phạm là Phạm Minh Út.
Đến massage tại quán của nạn nhân nhưng không có tiền trả nên Út đã bóp cổ nạn nhân đến chết.
Sau đó lấy trộm điện thoại của nạn nhân cùng 1,4 triệu đồng và rời khỏi hiện trường.
Trong lúc điều tra tại nhà của một đối tượng có hành vi tàng trữ sử dụng ma túy.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện chủ nhà là bố của đối tượng.
Đang tàng trữ vũ khí quân dụng trái phép.
Trước đó, Công an phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Quảng Ngãi kiểm tra phát hiện một người thân trong gia đình của Huỳnh Thanh Huy.
Sử dụng tàng trữ trái phép ma túy.
Tại đây, lực lượng công an phát hiện Huy tàng trữ vũ khí quân dụng trong nhà.
Cơ quan an ninh điều tra đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở.
Đối với Huỳnh Thanh Huy về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Hiện vụ việc đang được Phòng An ninh điều tra tiếp tục mở rộng.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa bắt giữ hai đối tượng trộm cắp xe máy là Nguyễn Văn Vĩ.
Và Lê Trung Khánh đều trú ở thành phố Nha Trang.
Trong hai ngày 15 và 18 tháng 4, tại phường Phước Tiến, thành phố Nha Trang, cả hai đã lấy trộm hai chiếc xe máy.
Tại đường Ngô Gia Tự và Trần Bình Trọng.
Nhận được tin báo, công an thành phố Nha Trang đã tổ chức điều tra truy xét.
Đến trưa ngày hôm qua 19 tháng 4, xác định và bắt giữ được hai nghi can.
Gây ra hai vụ trộm.
Đấu tranh bước đầu, Vĩ và Khánh khai nhận do cần tiền mua ma túy sử dụng.
Nên cả hai đã rủ nhau đi trộm cắp xe máy.
Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên đường DT 745.
Đoạn qua khu 4 phường Long Phước, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Giữa xe tải và xe máy đã khiến một người tử vong, hai người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, từ thị xã Phước Long đi qua tài xế Trương Minh Hùng.
Điều khiển xe tải lưu thông trên đường dt 745.
hướng từ thị xã Phước Long đi tỉnh Bình Dương.
Đến khu phố 4 phường Long Phước thì bất ngờ va chạm với xe máy.
Do ông Trần Xuân Thao điều khiển chở theo vợ và cháu bé 4 tuổi.
Lưu thông cùng chiều phía trước.
Cú va chạm mạnh đã khiến cả ba người trên xe máy bị ngã văng xuống đường.
Người vợ tử vong tại hiện trường, hai người còn lại bị thương.
Chiếc xe máy bị hư hỏng.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Lai Châu vừa cứu hộ thành công du khách người Anh.
Tổ cứu hộ của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Lai Châu đã tìm thấy du khách bị lạc tại bìa rừng.
Khu vực đỉnh đèo Ô Quy Hồ thuộc địa phận xã Sơn Bình.
Huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Kiểm tra nhanh tại chỗ, nam du khách bị mệt mỏi, trên người có nhiều vết xây xát nhỏ.
Điện thoại hết pin, lực lượng cứu nạn đã cung cấp thức uống, đồ ăn.
Động viên du khách và đưa về khách sạn tại Sapa.
Qua xác minh, du khách bị lạc 18 tuổi, quốc tịch Anh.
Ngay sau khi ổn định tinh thần và sức khỏe, du khách đã viết thư cảm ơn.
Bày tỏ niềm vui và sự biết ơn cảm kích đối với lực lượng công an Việt Nam.